Sau khi truyền hình nhân dân phát sóng phóng sự điều tra, làm rõ việc hủy hoại hơn 45 hecta rừng ở Quảng Sơn.
Một cán bộ kiểm lâm huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã liên hệ với phóng viên cung cấp một số thông tin.
Trong đó chỉ rõ danh tính của một cán bộ thuộc trạm Kiểm lâm liên xã Quảng Sơn đã nhận tiền lót tay của các đối tượng để đồng ý cho phá rừng.
Theo nguồn tin chúng tôi nhận được, cán bộ thuộc trạm Kiểm lâm liên xã Quảng Sơn đã phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng khi đang thực hiện hành vi phá rừng.
Tuy nhiên, các đối tượng này đã chi 20 triệu đồng lót tay nên đã được bỏ qua.
Sau đó các đối tượng này tiếp tục phá rừng, đốt dọn, đưa xe cơ giới vào mở đường, đắp đập thủy lợi mà không hề bị ngăn chặn.
Đến khi vụ việc bị phát hiện thì tổng diện tích rừng bị phá và đốt cháy đã lên đến hơn 46 hectare.
Từ nguồn thông tin này, phóng viên truyền hình nhân dân đã liên hệ qua điện thoại.
Làm việc với hạt phó hạt kiểm lâm huyện Đắk Long, ông Tôn Thất Hoàng để thẩm định thông tin.
Thì được ông Hoàng cho.
Biết, nguồn thông tin cung cấp mà báo Nhân dân nhận được là chính xác.
Tuy nhiên, người đứng ra nhận tiền không phải là cán bộ kiểm lâm thuộc quyền quản lý của hạt kiểm lâm huyện Đắk Long.
Mà là cán bộ của lâm trường thuộc xí nghiệp lâm nghiệp Đắc Hà đã bị giải thể.
Nay được ký hợp đồng làm việc với Ban Quản lý rừng phòng hộ Gia Nghĩa.
Do họ mặc đồ màu vàng giống với trang phục của kiểm lâm.
Nên các đối tượng phá rừng nhầm tưởng là cán bộ của hạt kiểm lâm huyện Đắk Long.
Ông Hoàng thông tin thêm, liên quan đến việc nhận tiền không phải là một người.
Mà có một nhóm khoảng 7 người trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra đã phát hiện vụ việc.
Hiện đang trong quá trình điều tra nên chưa thể cung cấp thông tin cụ thể về thân nhân các đối tượng này.
Chánh văn phòng Công an tỉnh Đắk Nông Phạm Thanh Bình cho biết.
Hiện vụ việc hủy hoại rừng ở xã Quảng Sơn đã được khởi tố vụ án, khởi tố bị can điều tra theo quy định của pháp luật.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Có 40 đối tượng liên quan, trong đó đã phê chuẩn lệnh bắt khẩn cấp, bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra đối với 6 đối tượng.
Vụ án đang tiếp tục mở rộng điều tra đối với các đối tượng liên quan.
Đã xác định được tổng diện tích rừng bị thiệt hại là 46,08 ha.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, xác minh, thu thập chứng cứ.
Củng cố hồ sơ để xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.